Tại buổi lễ, đại diện Tổ chức Y tế Thế giới cho biết, Bộ Y tế Việt Nam đã vượt qua được đánh giá công nhận chức năng NAA với kết quả rất xuất sắc.
Tất cả các chức năng đều đạt trên 90%, trong đó có 3 chức năng đạt 100%. Bình quân cả 6 chức năng đạt 95.
Việc đạt được NRA có ý nghĩa rất quan trọng, khẳng định vắc xin sản xuất tại Việt Nam đã tuân thủ theo các chuẩn mực quốc tế chung của toàn cầu.
Với năng lực của Việt Nam về hệ thống quản lý chất lượng vắc xin, đội ngũ nhà khoa học cùng với chiến lược đầu tư phát triển phù hợp.
Trong 20 đến 30 năm nữa, Việt Nam sẽ là một trong những quốc gia sản xuất vaccine nhiều nhất trên thế giới.
Để đạt được kết quả này, trong 18 tháng, hơn 80 cán bộ của 4 đơn vị thực hiện chức năng NRA để đáp ứng 746 quy trình chuẩn.
Xây dựng 10 sổ tay chất lượng để WHO xem xét, kiểm tra trước khi đánh giá.
Tuy nhiên, chứng nhận hệ thống quản lý quốc gia về vắc xin chỉ có giá trị trong 2 năm.
Đây cũng là thách thức đối với Bộ Y tế Việt Nam, đặc biệt là nguồn tài chính để duy trì những quy chuẩn này.
Chúng ta phải đảm bảo duy trì tất cả các tiêu chí của Tổ chức Y tế Thế giới đã đánh giá Việt Nam chúng ta.
Và các tiêu chí này phải tuân thủ theo đúng các quy định, các quy trình.
Mà Tổ chức Y tế Thế giới đã công nhận chúng ta. Vấn đề thứ
Hai là chúng ta cũng phải chuẩn bị cho những lần đánh giá kế tiếp.
Và điều này hết sức quan trọng và không phải lần đánh giá nào cũng như lần đánh giá nào.
Nếu như trước đây, chúng ta phải phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn vắc xin nhập ngoại.
Thì đến thời điểm này, trong nước đã có 4 nhà máy sản xuất được 12 loại vắc xin.
Các loại vắc xin này đang được sử dụng trong chương trình tiêm chủng quốc gia.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng đánh giá vắc xin do Việt Nam sản xuất.
Có triển vọng tham gia cung cấp số lượng lớn cho WHO và Gavi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Ubnd các huyện, thị xã, thành phố.
Tăng cường công tác quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đối với cơ sở giết mổ gia súc gia cầm.
Và phương tiện vận chuyển sản phẩm gia súc gia cầm.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Chỉ đạo Chi cục Thú y phối hợp chặt chẽ với các ngành liên quan.
Kiểm tra xử lý theo quy định hiện hành các tổ chức cá nhân vi phạm.
Trong hoạt động giết mổ gia súc gia cầm.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm soát các cơ sở giết mổ gia súc gia cầm.
Thực hiện nghiêm quy trình kiểm soát giết mổ.
Tại các cơ sở giết mổ gia súc gia cầm theo quy định.
Kiểm tra định kỳ các cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Và tổ chức tái kiểm tra 100% cơ sở giết mổ gia súc gia cầm không đảm bảo.
Đề xuất với chính quyền địa phương.
Kiên quyết đóng cửa các nơi cơ sở vi phạm nhiều lần.
Ngoài ra, tỉnh cũng tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Tới người tham gia giết mổ, vận chuyển gia súc gia cầm.
Kinh doanh mua bán thịt gia súc gia cầm.
Tiếp tục là những tin tức về an ninh trật tự.
Hôm qua ngày 22 tháng 6.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Trong lúc tuần tra đã phát hiện và bắt được một lô hàng gia dụng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lô hàng bị bắt giữ có 17 thùng.
Gồm 60 chiếc nồi cơm điện không rõ nguồn gốc.
Ước tính trị giá hơn 60 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng này được giấu dưới gầm xe khách.
mang biển kiểm soát ba mươi sáu l năm nghìn chín trăm hai mươi năm
Do tài xế Nguyễn Thanh Sơn.
Trú tại thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Trong quá trình kiểm tra, chủ xe là Trần Thị Dung.
Quê tỉnh Thanh Hóa.
Đã không chứng minh được xuất xứ của số hàng trên.
Theo chủ xe thì lô hàng này.
Do một người đàn ông gửi từ bến xe Chợ Vinh.
Về bến xe Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ.
Lô hàng trên theo quy định của pháp luật.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Kinh tế ma túy công an huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp vừa tiến hành kiểm tra.
Khu đất trống thuộc ấp Bắc, xã Tân Thạnh.
Huyện Thanh Bình thì bắt quả tang 23 đối tượng.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ hai con gà.
Xe mô tô và trên 80 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Qua điều tra được biết.
Tụ điểm đá gà này do đối tượng Bùi Văn Toàn.
Ngụ ấp Bắc, xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình.
Đứng ra tổ chức để thu tiền.
Vụ việc đang được công an huyện Thanh Bình.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Hà Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Vừa tiến hành tạm giữ các đối tượng.
Là Bùi Quốc Tuấn và Nguyễn Đình Trương.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Trước đó, tổ công tác.
Của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an Hà Nam.
Đã bắt quả tang Bùi Quốc Tuấn.
Đang bán trái phép heroin.
Tại thôn Quan Nha, xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên.
Cho hai đối tượng nghiện.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 20 gói heroin.
Gần 3 triệu đồng và một số tang vật khác.
Cùng thời gian trên.
Tổ công tác khác cũng đã bắt quả tang Nguyễn Đình Trương.
Đang bán trái phép chất ma túy.
Cho hai đối tượng nghiện thu giữ.
Tại chỗ ba gói heroin.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai đều là con nghiện.
Chúng mua ma túy về dùng và bán lại.
Để kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng vi phạm.
Bên cạnh nhiệm vụ chủ yếu.
Thường xuyên là tuần tra xử lý.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thì trong những năm gần đây.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đã góp phần phát hiện, xử lý nhiều vụ việc.
Và bắt giữ hàng chục đối tượng hình sự.
Kinh tế cùng các tang vật phạm pháp.
Phóng sự được thực hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Sẽ cho chúng ta thấy rõ hơn về vấn đề này.
Quốc lộ 14 là tuyến giao thông chính.
Đi qua địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Hàng ngày lưu lượng người xe qua lại rất nhiều.
Trong đó trà trộn trên các xe khách.
Có những đối tượng cùng các tăng vật phạm pháp.
Và còn nhiều đối tượng trộm cướp, cướp giật.
Lén lút vào hoạt động trên đường.
Và đưa các tài sản xe máy trộm cắp được.
Theo tuyến quốc lộ 14 đi các nơi tiêu thụ.
Nắm bắt được tình hình đó.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ.
Ở trạm cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Trên quốc lộ 14 đã cảnh giác trực tiếp phát hiện.
Bắt giữ nhiều vụ phạm pháp kinh tế và hình sự.
Từ năm 2005 đến năm 2015 vừa qua.
Thì lực lượng cảnh sát truy nã.
Lực lượng trinh sát hình sự của công an thành phố.
Đã bắt vận động Thanh Đại.
Các đối tượng truy nã là 279 đối tượng.
Bắt đầu từ khi thành lập đội cảnh sát truy nã.
Tháng 7 năm 2011 đến nay.
Thì công tác bắt, xác minh.
Vận động phân loại đối tượng truy nã.
Rất có hiệu quả.
Qua công tác tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ngày đêm trên các tuyến đường.
Từ năm 2010 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh Đắk Lắk.
Còn trực tiếp phát hiện 74 vụ vi phạm pháp luật.
Bắt giữ 74 đối tượng cướp, cướp giật.
Trộm cắp tài sản, tiêu thụ của gian.
Vận chuyển ma túy, hàng lậu, vật cấm.
Và các đối tượng gây dối trật tự công cộng.
Qua đó các tổ cảnh sát giao thông.
Đã thu giữ nhiều tăng vật tài sản.
Xe máy, gỗ lậu, thuốc lá ngoại nhập lậu.
Và những phương tiện hung khí.
Có liên quan trong các vụ việc vi phạm.
Địa bàn cũng là rất là hẻo lánh.
Có những cái vùng rất là xa.
Dân cư lại thưa thớt.
Cái thứ hai nữa là cái diện tích rẫy của người ta rất là rộng.
Không phát hiện cái có người ở trong đó hay không ở.
Phát hiện những các cái đối tượng.
Cũng là một cái vấn đề khó khăn.
Cho cái công tác truy tìm.
Mình có phát cái quyết định truy nã.
Thì đối tượng nó lập tức nó suy nghĩ ngay.
Về cái việc là công an đang truy tìm.
Và nó cho rằng là.
Cái tên của nó rất là nguy hiểm.
Cho nên là nó đã dùng những cái tên khác.
Tự nó đặt ra.
Để là nó ngụy trang.
Cũng có những cái đối tượng rất là ngoan cố.
Những kết quả cụ thể đó.
Của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Từ năm 2010 đến nay.
Đã góp phần nâng cao hiệu quả.
Phòng chống các loại tội phạm trên dọc các tuyến đường.
Ở địa bàn tỉnh.
Cập nhật tin bão khẩn cấp cơn bão số 1.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Vào hồi 4 giờ ngày hôm nay 23 tháng 6.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 19.

Trên đất liền đảo Hải Nam, cách Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Khoảng 320 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8.
Tức là khoảng từ 60 đến 75 km một giờ.
Giật cấp 9, cấp 10.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đi vào đất liền và suy yếu dần.
Thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 24 tháng 6.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21.

Trên khu vực biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6.
Tức là khoảng từ 40 đến 50 km một giờ.
Giật cấp 7, cấp 8.
Như vậy, từ chiều tối nay 23 tháng 6.
Khu vực tỉnh Quảng Ninh có gió mạnh dần lên.
Cấp 6, cấp 7.
giật cấp 8, cấp 9.
Các tỉnh thành phố Hải Phòng, Bắc Giang, Lạng Sơn.
Có gió giật cấp 7, cấp 8.
Ở Bắc Bộ có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to.
Riêng khu vực Đông Bắc và vùng núi Trung du Bắc Bộ.
Có mưa to đến rất to.
Trên các sông suối vùng núi phía Bắc.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ.
Lên từ 2 đến 3 mét.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ ống, lũ quét.
Và sạt lở đất ở các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn.
Cao Bằng, Bắc Cạn, Bắc Giang.
Thái Nguyên, Phú Thọ, Tuyên Quang.
Và Hà Giang.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày 21 tháng 6.
Đã xảy ra một vụ tai nạn làm một người chết.
Tại tuyến sông Trẹm.
Thuộc khóm 5 thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Theo nhiều người chứng kiến, vào khoảng thời gian trên.
Thấy một người đàn ông điều khiển chiếc vỏ máy.
Hướng từ thị trấn Thới Bình về xã Tân Bằng.
Trong mưa to kèm theo sấm sét.
Và bất ngờ người điều khiển mất tích.
Chỉ còn chiếc vỏ máy đang chạy xoay tròn.
Xác định người này đã rơi xuống sông.
Nên nhiều người dân ra ứng cứu.
Nhưng bất thành và báo cho chính quyền địa phương.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ.
Lực lượng công an cùng người dân dùng ghe cào tìm kiếm.
Thì mới trục vớt được xác nạn nhân.
Theo người dân, nhiều khả năng nạn nhân.
Bị sét đánh trúng và rơi xuống sông tử vong.
Hiện vụ việc vẫn được tiến hành.
Điều tra làm rõ.
Tiếp tục là những tin tức đáng chú ý khác.
Tại Nha Trang.
Các ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Chi nhánh Khánh Hòa.
Đã tổ chức lễ ký kết hợp đồng tín dụng.
Dành cho ngư dân.
Vay vốn đóng mới tàu khai thác thủy sản xa bờ.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Ông Đào Công Thiên.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đã đến dự.
Ba khách hàng được ký kết hợp đồng tín dụng.
Với ngân hàng đang hoạt động khai thác hải sản.
Đạt hiệu quả tốt.
Có dự án khả thi.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Ba ngư dân được vay vốn đợt này.
Đều ở xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Vay tổng số vốn là gần 19 tỷ đồng.
Trong đó có hai ngư dân đầu tư.
Đóng mới tàu composite.
Và một ngư dân đầu tư đóng mới tàu vỏ gỗ.
Như vậy đến nay.
Ở Khánh Hòa đã có 4 chủ tàu được vay vốn.
Đầu tư đóng mới, cải hoán tàu cá.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Xu hướng sử dụng lao động trẻ khỏe.
Tiếp thu nhanh, hoạt bát, năng động.
Nhưng chỉ phải trả mức lương không cao.
Đang hình thành trong nhiều doanh nghiệp.
Và các khu công nghiệp.
Xu hướng này dẫn đến tình trạng thay thế lực lượng lao động.
Xấp xỉ tuổi 40 trở lên.
Mà thực chất là đào thải lao động.
Tại các doanh nghiệp và các khu công nghiệp ở nước ta.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Đang phải nuôi ba con nhỏ.
Nhưng chị Nguyễn Thị Phượng.
Ở Phù Lãng, tỉnh Bắc Ninh.
Bị công ty cho nghỉ việc không rõ lý do.
Với chị, giờ đi tìm một công việc mới.
Quả thật là khó khăn.
Đây không chỉ là nỗi lo của riêng chị Phượng.
Mà còn là những nỗi băn khoăn, lo lắng.
Của rất nhiều người lao động.
Gặp phải hoàn cảnh này.
Bây giờ mất việc như này.
Mà tôi năm nay là 40 tuổi.
Mà trong khi đó còn nuôi ba đứa con đi học.
Mà khi bây giờ bảo công ty bỏ.
Mang con đi bỏ chợ như này.
Không có một cái chế độ gì.
Và bảo hiểm thất nghiệp cũng không lấy được.
Thế cái thứ hai là đi tìm việc ngay là sẽ không tìm được.
Ít nhất cũng phải 5 tháng hoặc 3 tháng.
Mới tìm được công việc ổn định của mình.
Thế mà khi đó thì ở nhà.
Thì con cũng không có tiền đóng học.
Tôi năm nay là 38 tuổi rồi.
Thật sự ra mà đang làm công ty.
Bây giờ mất, tức là thất nghiệp.
Chúng tôi cũng vác hồ sơ.
Đi mấy công ty để phỏng vấn rồi.
Nhưng mà cứ tầm 38 tuổi là người ta không nhận.
Chứ người ta chưa phỏng vấn gì.
Người ta chưa không nhận cả hồ sơ.
Chứ không phải là được phỏng vấn.
Tình hình bây giờ.
Tức là chúng tôi thất nghiệp.
Thì cũng chỉ mong có công ăn việc làm.
Để ổn định cho cuộc sống của chúng tôi.
Bây giờ mà không có công ăn việc làm.
Chúng tôi thật sự rất lo lắng.
Tuổi bình quân của công nhân lao động.
Trong các doanh nghiệp.
Chỉ khoảng từ 28 đến 30.
Trong các thông báo tuyển.
các doanh nghiệp
các doanh nghiệp
Doanh nghiệp cũng chỉ tuyển lao động.
Trong độ tuổi từ 18 đến 35.
Những người lao động trên 35 tuổi.
Vẫn còn đủ sức khỏe.
Có kinh nghiệm làm việc.
Nhưng khi mất việc lại không có cơ hội.
Để tìm kiếm một việc làm mới.
Họ lại phải làm việc trong khu vực lao động phi chính thức.
Hoặc nhận làm việc theo thời vụ.
Đây thì cũng đang là một cái thách thức.
Cái người sử dụng lao động.
Họ tận dụng cái sức lao động.
Ở một cái mức độ nhất định.
Ví dụ như lao động.
Ở các khu công nghiệp hay những lĩnh vực điện tử.
Chỉ từ 18 đến khoảng.
Thì công nhân lao động đã phải mất việc rồi.
Thì cũng là một vấn đề.
Thì sau mong muốn của công đoàn ấy.
Là sẽ kiến nghị với các ngành chức năng.
Có những chính sách để yêu cầu.
Người sử dụng lao động.
Phải sử dụng lao động khi người ta còn đảm bảo về mặt sức khỏe.
Đảm bảo về mặt tay nghề.
Thì họ vẫn tiếp tục được lao động và tiếp tục được cống hiến.
Thế và tôi cũng.
Mong muốn rằng.
Là các doanh nghiệp.
Luôn luôn tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để cho người lao động làm việc.
Và sử dụng những cái lao động.
Thời gian làm việc lâu năm tại doanh nghiệp.
Bởi vì họ có nhiều kinh nghiệm.
Thì chắc chắn họ sẽ tạo ra những cái.
Sản phẩm có năng suất.
Có chất lượng và có hiệu quả tốt hơn.
Nếu mới ở độ tuổi 40.
Mà người lao động đã phải dừng việc.
Thì đây không những là gánh nặng cho gia đình.
Mà còn là gánh nặng cho xã hội.
Đây là hiện tượng đang được dự báo.
Và đã bắt đầu diễn ra tại các doanh nghiệp.
Trong các khu công nghiệp ở Việt Nam.
Những người làm chính sách vĩ mô ở Việt Nam.
Cần coi đây là sự báo động.
Tiếp tục là thông tin về giáo dục.
Theo kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2015 diễn ra trong các ngày đầu tháng 7.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Những ngày diễn ra kỳ thi.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã triển khai nhiều biện pháp hiệu quả.
Nhằm hỗ trợ thí sinh và người nhà.
Trong suốt kỳ thi.
Tại thành phố Hà Nội.
Ngoài việc huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát Giao thông sẽ tiếp tục phối hợp.
Với các lực lượng công an các quận huyện.
Thanh tra giao thông, lực lượng tự quản.
Bảo vệ dân phố, thanh niên tình nguyện.
Vân vân. Tham gia hướng dẫn.
Điều hòa giao thông trên các tuyến đường.
Xử lý xe ô tô, xe taxi.
Đỗ dừng tại các cổng bệnh viện, nhà ga.
Bến xe, bến tàu vào giờ cao điểm.
Các trường hợp thí sinh, người nhà thí sinh.
Không biết đường, không có phương tiện.
Để đến các điểm thi.
Thì cảnh sát giao thông sẽ trực tiếp đưa đi.
Hoặc qua các lực lượng khác giúp đỡ thí sinh.
Người nhà thí sinh đi đến các địa điểm thi đúng giờ.
Tại Thanh Hóa, sáng qua 22 tháng 6.
Công an tỉnh đã tổ chức hội nghị.
Triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Các kỳ thi trên địa bàn.
Ban lãnh đạo Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo.
Phân công trách nhiệm cho các phòng nghiệp vụ.
Và công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Xây dựng triển khai các phương án.
Huy động tối đa lực lượng bảo vệ an toàn.
Tuyệt đối kỳ thi, tăng cường các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn trật tự.
An toàn giao thông tại các khu vực diễn ra kỳ thi.
Lực lượng công an được giao nhiệm vụ.
Cần tăng cường lực lượng xuống cơ sở.
Phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Triển khai các phương án đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tăng cường tuần tra, canh gác.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực thi.
Kiên quyết không để xảy ra mất trật tự công cộng.
Trộm cắp, cướp giật, vân vân.
Với hơn 21.000 thí sinh.
Trong đó có hơn 10.000 thí sinh.
Đến từ tỉnh Phú Yên.
Về dự kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Công tác hỗ trợ thí sinh.
Đang được các cấp các ngành.
Và các tổ chức cá nhân.
Tại tỉnh Khánh Hòa gấp rút triển khai.
Dự kiến sẽ có hàng nghìn chỗ ở.
Phần ăn miễn phí và giá rẻ.
Được hỗ trợ thí sinh trong kỳ thi này.
Đây là năm thứ hai.
Giáo hội Phật giáo tỉnh Khánh Hòa.
Triển khai chương trình tiếp sức mùa thi.
Năm nay theo kế hoạch.
Giáo hội Phật giáo sẽ bố trí cho thí sinh.
Và người nhà lưu trú tại 5 điểm của chùa.
Nằm rải rác trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Gồm chùa Long Sơn, chùa Giác Hải.
Và ni viện Diệu Quang, chùa Long Quang.
Chùa Bổ Phước và chùa Phú Đức.
Dự kiến 5 điểm lưu trú.
Sẽ tiếp nhận khoảng 800 người.
Bên cạnh bố trí chỗ ở.
Giáo hội Phật giáo tỉnh cũng đã liên hệ.
Với một số đơn vị mạnh thường quân.
Trên địa bàn hỗ trợ với suất ăn.
Và đưa xe đón miễn phí cho thí sinh.
Đến các điểm thi trong suốt quá trình diễn ra kỳ thi. Cái vấn đề ăn ở, đưa đón và ăn ở và đưa đón thì đó là hoàn toàn miễn phí.
Chúng tôi chia ra làm 5 đơn vị để lưu trú. Ngoài lưu trú tại các điểm chùa.
Hội sinh viên tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã khảo sát thống kê được gần 9.000 chỗ trọ giá rẻ.
Và miễn phí, gồm ký túc xá của ba trường.
Đại học Nha Trang, Cao đẳng Sư phạm Nha Trang.
Trường chính trị tỉnh.
Và các điểm lưu trú tư nhân xung quanh các điểm thi.
Chỗ trọ giá rẻ có từ 10 đến 30 ngàn đồng một người một ngày.
Tính từ 30 tháng 6 cho đến hết kỳ thi.
Trong đợt này dự kiến sẽ có 12.000 suất ăn miễn phí.
Cho thí sinh trong kỳ thi này.
Trước đây mình cũng đã đưa con đi thi ở Sài Gòn, ở xa.
Thì cũng có gặp khó khăn rồi.
Cũng khó khăn chỗ ở.
Nên chỗ nào.
Nói chung.
Thì tôi cũng có cái ước muốn là.
Nếu sau này mình có điều kiện á.
Thì mình cũng nên làm cái gì đó giúp đỡ mấy em.
Trong cái mùa thi cho nó tương đối nó thoải mái.
Về tiếp sức thì chúng tôi sẽ.
Hướng dẫn cho các em.
Lộ trình về điểm thi của mình.
Và cũng phối hợp với các.
Miễn phí và đưa đón cho thí sinh đến điểm thi. Để hỗ trợ tích cực cho các thí sinh.
Hội sinh viên tỉnh Khánh Hòa đã huy động khoảng 1.000 sinh viên tình.
Nghiệp vụ cho đội ngũ báo cáo viên.
Tuyên truyền viên trên địa bàn thành phố.
đối tượng tham gia lớp bậc quốc gia
Tập huấn là lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn thành phố đang làm công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật, trật tự an toàn giao thông đến người dân.
Đợt tập huấn này nhằm bồi dưỡng cho cán bộ chiến sĩ kỹ năng cần thiết để biên soạn các loại tài liệu phục vụ cho công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định pháp luật giao thông đường bộ, đường sắt, bao gồm kỹ năng tuyên truyền miệng pháp luật giao thông đường bộ, đường sắt.
Kỹ năng nắm bắt thông tin, đối tượng thông tin tuyên truyền kịp thời trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Kỹ năng viết bài tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông để cung cấp cho cơ quan báo đài.
Sau đây là thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh mà chúng tôi vừa cập nhật.
Vào sáng qua 22 tháng 6, một người đàn ông đi trên xe gắn máy trên đường Nguyễn Thị Thập.
Phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã bị một xe container tông trúng dẫn đến tử vong.
Nạn nhân tử vong tên là Vũ, quê tỉnh Bình Thuận.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng chức năng quận 7 đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và đưa các phương tiện về trụ sở để phục vụ công tác điều tra, làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Cũng trong sáng cùng ngày, một chiếc xe ben bị mất phanh khi đổ dốc trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Theo hướng từ quận 7 vào trung tâm thành phố.
Để tránh đâm vào người dân, tài xế đã điều khiển xe lên vỉa hè và tông đổ hai cột đèn.
và va vào hai xe máy.
Đang lưu thông trên đường nhưng không gây thương tích nặng.
Tài xế điều khiển xe ben tên là Lê Bảo Trung.
Theo biển cảnh báo tại hiện trường, thì tài xế xe ben đã điều khiển phương tiện đi vào đường cấm.
Ngoài ra, trước lời khai của tài xế là xe ben bị mất thắng.
Lực lượng chức năng sẽ làm rõ hoạt động đăng kiểm của chiếc xe này.
Theo số liệu báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Quảng Trị.
Từ đầu năm 2015 đến nay, tai nạn giao thông đường sắt trên địa bàn tăng cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và bị thương so với cùng kỳ năm 2014.
Từ đầu năm 2015 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị xảy ra 7 vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Làm 7 người chết, 4 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2014 tăng 5 vụ, tăng 4 người chết và tăng 3 người bị thương.
Địa bàn xảy ra tai nạn giao thông đường sắt gồm huyện Gio Linh, huyện Vĩnh Linh và Hải Lăng.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đường sắt được xác định chủ yếu.
Là do người và phương tiện qua đường sắt thiếu.
Thanh niên tụ tập đua xe trái phép đã bị đội cảnh sát trật tự và cơ động công an.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi tụ tập nhiều người ở nơi công cộng gây mất trật tự công cộng.
Vào lúc 1 giờ sáng ngày 15 tháng 6 năm 2015, tại khu vực cầu Mỹ Thuận, thành phố Vĩnh Long.
Có một nhóm thanh niên từ Tiền Giang kéo qua tụ tập để cổ vũ.
Cho số thanh niên khác đua xe gây ồn ào làm mất trật tự.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát trật tự và cơ động công an thành phố Vĩnh Long.
Tiến hành chốt chặn và bắt giữ 17 đối tượng đua xe trái phép cùng 24 xe mô tô.
Tiếp đó cùng ngày vào khoảng 23 giờ, tại khu vực ngã ba Cần Thơ, thành phố Vĩnh Long.
Cũng xảy ra tình trạng đua xe, cổ vũ làm mất an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát trật tự và cơ động phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an thành phố Vĩnh Long.
Kịp thời chốt chặn và tạm giữ thêm 14 đối tượng, tạm giữ 8 xe mô tô.
Với hành vi trên, các đối tượng đã bị công an thành phố Vĩnh Long xử phạt vi phạm hành chính.
Với 750.000 đồng một đối tượng và buộc ký cam kết không tái phạm.
Theo thống kê từ năm 2014 đến nay, trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra 14 vụ tai nạn giao thông, làm 14 người chết.
Có thể thấy tai nạn giao thông đang là mối nguy cơ đe dọa tính mạng của nhiều người.
Khi tham gia giao thông trên đường.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đã triển khai nhiều biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tăng cường công tác tuần tra tại các tuyến đường trọng điểm và các điểm đen tai nạn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân Sơn La.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Phú Yên tuần tra kiểm soát tại khu vực cửa ngõ vào trung tâm thị trấn Phù Yên, nơi được xác định là điểm đen về tai nạn giao thông và vi phạm luật giao thông của người dân. Có nhiều trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ mà lỗi.
Chủ yếu là vi phạm về nồng độ cồn và không có giấy phép lái xe. Khi bị lực lượng chức.
nhưng mà tôi cũng buồn vạn quá đứa cháu muốn về nhà nó rất xa
Tôi cũng vội vàng quá, đứa cháu muốn về nhà nó rất xa. Tôi có uống rượu thật và với uống bia tôi có viết sai pháp luật rồi.
Lần sau tôi không, nếu tôi uống rượu nữa thì tôi không cầm tay lái nữa.
Từ đầu năm 2015 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Phú Yên đã triển khai nhiều hoạt động cụ thể.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Cũng như xây dựng văn hóa giao thông lành mạnh cho người dân.
Tăng cường việc tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Các điểm đen về tai nạn giao thông.
Đồng thời làm tốt công tác tuyên truyền luật giao thông.
Đã thực hiện được 24 buổi tuyên truyền luật giao thông đến cán bộ, nhân dân các xã, thị trấn.
Phối hợp với các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở trên địa bàn.
Tuyên truyền luật giao thông đường bộ đến các em học sinh.
Xây dựng bản tin an toàn giao thông.
Không chỉ có tác dụng phổ biến pháp luật mà còn cảnh báo trực tiếp đến người dân khi tham gia giao thông.
Đoàn thể và thành viên ban chỉ đạo an toàn giao thông huyện và đài truyền thanh truyền hình cũng tập trung vào công tác tuyên truyền về các quy định pháp luật về nồng độ cồn cho người điều khiển phương tiện tham gia phương tiện cơ giới đường bộ.
Hai nữa là phối hợp với ban toàn giao thông các xã, thị trấn, tập trung các trường học tập trung và tuyên truyền về nồng độ cồn cho người tham gia giao thông.
Với việc tích cực chủ động đảm bảo trật tự an toàn giao thông của lực lượng công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Ý thức của người dân sẽ từng bước được nâng lên, góp phần hạn chế các vụ tai nạn giao thông.
Đảm bảo trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên cả nước trong 3 ngày.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 6.
Làm chết 67 người.